Các nhà ngoại giao châu Âu tuyên bố các quốc gia thành viên Liên minh châu Âu EU đã bước đầu ủng hộ đề xuất thiết lập sứ mệnh hải quân.
Nhằm bảo vệ tàu thuyền trước những cuộc tấn công ở Biển Đỏ của lực lượng Houthi ở Yemen.
Tuy nhiên, Pháp tuyên bố sẽ không tham gia bất cứ liên minh nào trên Biển Đỏ với lý do tránh làm leo thang căng thẳng tại vùng biển này.
Các nhà ngoại giao châu Âu nhấn mạnh mục tiêu của EU là thiết lập một lực lượng thực hiện sứ mệnh trên Biển Đỏ.
Và sớm đưa lực lượng này đi vào hoạt động, đồng thời phối hợp với các đối tác cùng chi hướng khác trong khu vực.
Nhằm ngăn chặn tình trạng gián đoạn trên tuyến đường thương mại then chốt này.
Tuy nhiên, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron cho biết nước này sẽ không tham gia vào bất cứ liên minh nào.
Và kiên trì với cách tiếp cận mang tính phòng thủ trong vấn đề Biển Đỏ.
Trong khi đó, một số quan chức Mỹ cho biết quân đội nước này ngày 16 tháng 1 đã tiến hành một đợt tấn công mới.
Nhắm mục tiêu vào cơ sở cất trữ các tên lửa đạn đạo chống hạm tại khu vực do lực lượng Houthi kiểm soát ở Yemen.